Tú xin phép được gửi đến Phó giáo sư Tuấn Cảnh ạ.
Có câu là lai lai dai như tai mũi họng.
Phải chăng các bệnh lý về tai mũi họng thì khó chữa dứt điểm?
Và hay phải tái phát, khiến cho chất lượng cuộc sống của con người thì giảm sút đi.
Không biết rằng hiện nay thì cái việc điều trị các bệnh lý hô hấp đã có những cái tiến bộ mới nào chưa?
Vâng, đúng là chuyên khoa tai mũi họng chúng tôi luôn luôn nhận được một cái câu như MC vừa nói là lai dai như tai mũi họng. Lý do tại sao người ta lại nói câu đó vì

Đó là lỗ tai, lỗ mũi và miệng.
Đấy là những cái cửa ngõ đầu tiên để tiếp xúc với môi trường bên ngoài.
Và như chúng ta biết là khi mà có môi trường mà bên ngoài mà nó ổn định, nó tốt.
Thì cơ quan tai mũi họng sẽ ổn.
Thế còn nếu bị ô nhiễm, bị ô nhiễm không khí cũng như bị nhiễm trùng.
Thì cơ quan tai mũi họng là cơ quan, là những bộ phận đầu tiên chúng phải gánh nhận những cái hậu quả đó.
Cho nên là cái tần suất mà bị bệnh chắc chắn là sẽ cao hơn các bộ phận khác.
Chúng ta hàng ngày chúng ta hít thở, chúng ta ăn uống.
Thì chúng ta mang những cái nguồn vào.
Nhiễm trùng hoặc là bị ô nhiễm những chất độc vào cơ thể.
Và cơ quan tai mũi họng là gánh chịu những cái tác nhân đó đầu tiên.
Cho nên là cái việc mà tần suất mắc bệnh nhiều là đương nhiên.
đấy là một lỗ tai mũi họng
Một cái hai nữa là về mặt cấu trúc.
Thì chúng ta biết đấy là những cái hốc tự nhiên.
Nó hoàn toàn là những cái cơ quan mà nó được cấu tạo rất là tinh vi và ngóc ngách.
Chúng ta hình dung như vậy.
Và khi mà có bệnh lý thì cái việc điều trị nó sẽ khó khăn hơn.
Ví dụ như là viêm nhiễm thông thường thì chúng ta biết là dùng kháng sinh 5 7 ngày nó sẽ hết.
Nhưng mà nếu mà viêm nhiễm mũi xoang chẳng hạn.
thì những cái gai làng của ta
Hướng dẫn ít nhất phải dùng kháng sinh từ 15 đến 20 ngày.
Thì mới hy vọng là có thể gọi là điều trị được cái.
Là gọi là tốt nhất đấy.
Thì may ra mới điều trị được cái bệnh viêm xoang cấp.
Thì có những bệnh nhân phải dùng kéo dài hơn.
Thì đấy là muốn nói lên là cái khó khăn trong việc điều trị tai mũi họng.
Tần suất thì mắc nhiều hơn này.
Điều trị nó khó khăn hơn này.
Thế và một điểm nữa là.
Cái ý thức của người bệnh có chấp hành những cái hướng dẫn điều trị hay không.
muốn lại quyết định cái việc mà nó bị bệnh viêm xoa chẳng hạn
nó bị tai phát hay không
Nếu mà viêm mũi xoang mà chúng ta điều trị nó chỉ 5, 7 ngày.
Nó đỡ các triệu chứng đi và chúng ta dừng lại.
Thì cái việc nó tái phát là chuyện đương nhiên.
Thế cho nên là nếu như bệnh nhân chỉ thấy đến khám bác sĩ.
Và lấy được một cái đơn thuốc về điều trị 5-7 ngày đỡ.
Thì chúng ta dừng lại điều trị lại.
Thì vài tuần sau.
Có thể ngay một tuần sau nó tái phát lại.
Người ta cho là đấy là Eliza.
Nhưng thực ra là chúng ta chưa chấp hành đúng cái phác đồ điều trị.
Và bệnh nó bị lặp đi lặp lại.
Và nó gây kháng thuốc rồi nó làm cho.
Thời gian điều trị kéo dài hơn, tốn kém hơn.
Thì đây có rất nhiều nguyên nhân để người ta nói cái câu là.
Lai dai như tai mũi họng là vì vậy.
Nên là vấn đề tuân thủ theo ý kiến điều trị của bác sĩ.
Là vấn đề quan trọng để làm giảm cái tính lai dai đấy.
Vâng, rõ ràng cái điều này thì Tú cũng đồng ý luôn, bởi vì.